Và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online ngày 19 tháng 6. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay đã bước sang ngày thứ ba tìm kiếm chiếc máy bay Casa 212 cùng phi hành đoàn và gần một tuần trôi qua kể từ khi chiếc máy bay Su-30 MK2 gặp nạn trên biển. Người dân trên khắp cả nước luôn hướng về phía biển, mong ngóng những tin tức khả quan, một phép màu.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chỉ đạo Văn phòng ứng phó biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và cứu nạn cứu hộ thuộc Bộ Công an và Công an các đơn vị địa phương Thái Bình, Nam Định, Hải Phòng, Quảng Ninh, Nghệ An.
Chủ động phối hợp với cảnh sát biển, bộ đội biên phòng, hải quân tập trung triển khai lực lượng, phương tiện cứu nạn, cứu hộ.
Chỉ đạo công an các địa phương ven biển tăng cường trực ban, trực chiến, tiếp nhận thông tin về người và phương tiện gặp nạn.
Đồng thời tổ chức các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền, thông báo và phát động quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là các tàu thuyền và ngư dân đang hoạt động trên vùng biển các tỉnh Thái Bình, Nam Định, Hải Phòng, Quảng Ninh, Nghệ An, tăng cường quan sát, phát hiện và tìm kiếm cứu nạn.
Công an Hải Phòng đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Tiến hành họp với các lực lượng vũ trang, các sở ban ngành thành phố, quán triệt chỉ đạo tổ chức lực lượng đẩy mạnh công tác tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an tiếp tục bố trí lực lượng, phương tiện sẵn sàng phối hợp chặt chẽ với các lực lượng của Bộ Quốc phòng.
Nhất là với Sở Chỉ huy Cứu hộ Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân để tìm kiếm người và phương tiện gặp nạn.
Bộ Công an giao Văn phòng ứng phó biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và cứu nạn cứu hộ thuộc Bộ.
Số điện thoại 0692320160 hoặc 0692320136 là đơn vị thường trực tiếp nhận thông tin và yêu cầu hỗ trợ từ các lực lượng của Bộ Quốc phòng.
Tàu của Lữ đoàn 273 cho biết đã tìm thấy một chiếc thảm cao su màu đen có diện tích khoảng 2 m.
Ở khu vực Tây Nam đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng.
Có liên quan đến chiếc máy bay mất tích Casa 212.
Theo Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, ngày hôm nay hơn 750 người, 49 tàu xuồng các loại và hàng trăm thiết bị khác.
Đang tập trung tìm kiếm quanh khu vực đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng.
Theo kế hoạch của Sở Chỉ huy Tiền phương, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam rà soát phía bắc đảo Bạch Long Vĩ.
Tàu của đoàn 273 Quân khu 3, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng ở khu vực Tây Nam đảo Bạch Long Vĩ.
Tàu cảnh sát biển 4039 đến hiện trường triển khai các thiết bị dò tín hiệu hộp đen.
Bộ Quốc phòng cũng đề nghị Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương thường xuyên theo dõi, thông báo kịp thời diễn biến thời tiết tại các khu vực tìm kiếm.
Còn bây giờ bản tin xin được chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can với hai đối tượng là Quán Thị Hoàng Oanh.
Trú tại xóm Đèo Giang.
Phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Và Đàm Văn Phú, trú tại xã Vĩnh Lại, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 10 tháng 6, tại khu vực tổ 12 phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng là Quán Thị Hoàng Oanh và Đàm Văn Phú.
Đang tàng trữ 348,53 gam heroin.
Các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên.
Với giá là 200 triệu đồng và đang trên đường vận chuyển về Lạng Sơn để bán kiếm lời.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hai đối tượng là Mai Xuân Phúc và Mai Xuân Đức đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với công an thị xã Quảng Trị khởi tố và bắt giữ về hành vi giết người và cướp tài sản.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 17 tháng 6 năm 2000.
Tại cầu Mỏ Vịt thuộc khu phố 1, phường An Đôn, thị xã Quảng Trị.
Người dân phát hiện có một bao tải nằm trên sông bốc mùi hôi thối.
Khi mở ra bên trong có xác chết.
Nạn nhân là bà Trần Thị Gái, sinh năm 1967, trú tại xã Hải Phú, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Làm nghề thu mua phế liệu.
Qua xác minh, cơ quan công an đã phát hiện hai đối tượng nghi vấn là hai anh em sinh đôi.
Mai Xuân Đức và Mai Xuân Phúc, 18 tuổi, trú tại phường An Đôn, thị xã Quảng Trị.
Bước đầu cả hai nghi can đã khai nhận hành vi giết người của mình.
Vào ngày 7 tháng 6, hai đối tượng đã hẹn gặp bà gái tại cầu Mỏ Vịt để bán đồ.
Khi đến nơi, Phúc đã ôm ghì bà gái xuống, còn Đức lấy chiếc kéo đem từ nhà.
Đâm vào cổ và người bà gái cho đến chết.
Sau khi giết bà gái, hai đối tượng đã cướp đi một điện thoại di động và 10 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, như các bản tin trước chúng tôi đã đề cập.
Tình trạng các đối tượng người nước ngoài lừa đảo chiếm đoạt tài sản của phụ nữ Việt Nam nhẹ dạ cả tin.
Đang có diễn biến ngày càng phức tạp.
Mặc dù thủ đoạn của các đối tượng vẫn liên tục được cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng số vụ lừa đảo vẫn đang gia tăng, kéo theo hàng trăm phụ nữ trở thành nạn nhân của các cuộc tình ảo.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi tiếp tục cung cấp thông tin đến quý vị và các bạn.
Về nhận diện phương thức, thủ đoạn của loại đối tượng này để người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ cảnh giác. Hôm đó tôi tình cờ lên mạng thì tôi thấy là có một cái nick.
Với tôi. Tôi đưa cho ảnh địa chỉ, vừa nhận được thì ảnh nói là ảnh sẽ đưa cái thùng quà đó ra công ty vận chuyển hàng không của Anh Quốc.
Để mà đưa về Việt Nam thôi thì khoảng một tuần lễ sẽ tới.
Sau một thời gian chat chat nói chuyện với nhau thì chúng tôi có phát sinh tình cảm và tôi có tình cảm với anh ta.
Tuy nhiên thì sau thời gian quen nhau thì anh ta và đồng bọn đã lừa của tôi một số tiền khá lớn.
Rõ ràng chiêu trò của các đối tượng này không mới.
Cơ quan điều tra có thể khái quát lại như sau.
Một nhóm đối tượng gồm cả người nước ngoài và người Việt Nam câu kết với nhau hoạt động lừa đảo phụ nữ Việt.
Các đối tượng nước ngoài làm nhiệm vụ tìm con mồi là các phụ nữ Việt trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo để làm quen.
Sau đó sẽ tán tỉnh yêu đương và bày tỏ muốn tặng quà có giá trị lớn như kim cương, trang sức.
Hoặc tỏ ý muốn về Việt Nam chung sống và sẽ gửi số lượng lớn ngoại tệ về Việt Nam.
Để bạn gái mua nhà.
Sau đó bọn chúng tiếp tục cho các đối tượng là người Việt Nam ở trong nước.
Đóng vai là cán bộ hải quan hoặc nhân viên công ty giao hàng, gọi điện cho nạn nhân.
Thông báo có quà từ nước ngoài gửi về.
Và để nhận được thì nạn nhân phải đóng phí hải quan hoặc do trong thùng quà có số ngoại tệ lớn.
Nên phải nộp tiền phạt.
Cứ như vậy, các nạn nhân đã chuyển tiền vào tài khoản theo yêu cầu.
Chúng tiếp tục đưa ra các tình huống hợp logic để tạo lòng tin.
Cho các bị hại.
Và yêu cầu đóng thêm nhiều khoản phí khác qua tài khoản.
Trao đổi với phóng viên xung quanh câu chuyện những người phụ nữ Việt bị các đối tượng nước ngoài lừa đảo.
Thiếu tá Lê Vinh Tùng, người trực tiếp tham gia đấu tranh triệt phá các chuyên án này, rất trăn trở.
Vì diễn biến các vụ lừa đảo này vẫn hết sức phức tạp.
Chính vì vậy, Cục Cảnh sát Hình sự đang có đề xuất một hướng tuyên truyền.
Có sự phối hợp với Hội Phụ nữ các tỉnh, thành phố.
Tới đây thì cục Cảnh sát.
Sự đang có cái phương án là tham mưu cho lãnh đạo cục, lãnh đạo tổng cục.
Gửi cái văn bản đến cái phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Để gửi cái phương thức thủ đoạn này đến Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Để phổ biến đến Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh, đến huyện, đến xã và đến thôn.
Phổ biến cho những người phụ nữ này để nắm được cái phương thức thủ đoạn này của các đối tượng phạm tội.
Tội phạm vẫn luôn diễn biến.
Khó lường, đặc biệt qua mạng internet.
Do vậy, hơn lúc nào hết, mỗi người dân khi sử dụng mạng xã hội.
Cần tỉnh táo và cảnh giác trước những mối quan hệ hay thông tin từ các trang mạng xã hội.
Với những gì chúng tôi đã phân tích trong các chương trình đã phát sóng.
Hy vọng rằng trong thời gian tới sẽ không còn những tờ đơn trình báo như thế này.
Gửi đến các cơ quan chức năng.
Công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An cho biết.
Điều tra chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án sang Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bến Lức.
Đề nghị truy tố đối tượng Nguyễn Vũ Minh Vương.
Trú tại ấp 2, xã Mỹ Yên, huyện Bến Lức về tội cướp giật tài sản.
Trước đó, khi đối tượng này chạy qua khu dân cư An Thạnh thuộc xã An Thạnh, huyện Bến Lức.
Thì phát hiện một nữ sinh đang điều khiển xe đạp điện, trên giỏ xe có để túi xách.
Vương liền điều khiển xe chạy bám theo rồi giật túi xách.
Sau đó bỏ chạy ra đường dt 830 thì bị lực lượng công an xã An Thạnh, huyện Bến Lức bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Vương đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Vương còn khai nhận trước đó đã thực hiện 4 vụ cướp giật tài sản của phụ nữ với thủ đoạn tương tự.
Gây ra 8 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn và từng có tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Hai đối tượng Phạm Văn Huấn và Bùi Minh Anh cùng trú tại phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương.
Vừa bị công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.
Trước đó vào ngày 31 tháng 5 năm 2016, tại khu vực chợ gạo xã Gia Lương, huyện Gia Lộc.
Phạm Văn Huấn và Bùi Minh Anh đã dùng vam phá khóa trộm cắp một chiếc xe máy của ông Nguyễn Văn Chấn.
Ở xã Gia Lương, huyện Gia Lộc rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Ngoài vụ trộm cắp trên, các đối tượng còn khai nhận từ tháng 4 năm 2016 đến nay.
Đã gây ra 8 vụ trộm xe máy trên địa bàn các huyện Gia Lộc, Tứ Kỳ và thành phố Hải Dương.
Được biết đối tượng Huấn đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và mua bán người.
Minh có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Thông tin về 9 đối tượng trong 7 ổ ghi đề tại thành phố Cần Thơ và 7 đối tượng trong tụ điểm.
Đánh bài ăn tiền tại khu vực thành phố Kon Tum vừa bị công an triệt phá sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Vào tối qua ngày 18 tháng 6, Ngày 21 và ngày 22, cùng với quá trình nâng trục và lấn tây của áp cao cận nhiệt đới.
Nên mưa sẽ tăng hơn về diện tại khu vực, nền nhiệt giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trưa chiều nay cũng như là trong 2 ngày sắp tới.
Nắng nóng vẫn xảy ra với mức nhiệt độ ban trưa phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây nền nhiệt còn cao hơn.
Sau đó, đới gió đông trên cao cũng sẽ tác động đến khu vực này.
Tuy không gây mưa nhiều nhưng cũng sẽ giảm nhiệt hơn, các điểm nắng nóng sẽ suy giảm đáng kể.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 20 đến ngày 22.
Mưa bắt đầu xuất hiện và lan rộng trên hầu khắp khu vực.
Tuy nhiên, lượng mưa ngày được nhận định là không nhiều, chỉ phổ biến từ 5 đến 15 mm.
Và thời gian mưa chủ yếu tập trung vào đêm và sáng, nhiệt độ trong ngày từ.
25 đến 35 độ. Khu vực Tây.
Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết vẫn chưa biến đổi quá nhiều.
Mưa dông chỉ xuất hiện rải rác vào chiều tối và ban ngày.
Khu vực vẫn có nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình, nhiệt độ ngày đêm từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, mây thay đổi, ngày có nắng nhưng không quá gay gắt.
Đến chiều tối trên khu vực có mưa dông trên diện rộng.
Người dân cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Nhiệt độ từ 25 đến 34 độ. Bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.
Đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.